Chiều ngày 17 tháng 12, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có buổi làm việc với đoàn giám sát.
Ủy ban Quốc gia về Thanh niên Việt Nam về kết quả thực hiện chính sách pháp luật về thanh niên và công tác thanh niên.
Báo cáo kết quả thực hiện các chỉ tiêu của chiến lược phát triển thanh niên, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Giai đoạn 2013-2020, Bộ đã triển khai hiệu quả việc tư vấn hướng nghiệp, giải quyết việc làm.
Giảm thiểu tỷ lệ thất nghiệp, phổ biến, học tập các quy định của pháp luật Việt Nam, pháp luật nước sở tại.
Và các văn bản pháp lý cho thanh niên đi lao động có thời hạn ở nước ngoài, nâng cao tầm vóc thanh niên.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung cho hay.
Trong thời gian qua, các cơ quan chuyên môn của Bộ đã cụ thể hóa, cập nhật các văn bản chính sách.
Để tiến hành đầy đủ, kịp thời và tương đối toàn diện các vấn đề về thanh niên.
Đặc biệt trong lần sửa đổi Bộ luật Lao động lần này, nhiều nội dung liên quan đến thanh niên.
Cũng đã được sửa theo hướng toàn diện hơn, có lợi hơn cho thanh niên.
Tới đây Bộ Nội vụ và Ủy ban Quốc gia về thanh niên cần phối hợp tổng kết giai đoạn hai nghìn.
Tổng hợp đề xuất để báo cáo chính phủ để xây dựng chiến lược phù hợp cho giai đoạn tiếp theo.